Hội nghị quốc tế về tái thiết Ukraine vào ngày hôm qua đã khai mạc tại thủ đô London của Anh.
Quy tụ đại diện từ 61 quốc gia, 31 tổ chức quốc tế và 400 doanh nghiệp.
Bất chấp chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga vẫn đang diễn ra.
Các nhà tổ chức hội nghị tin rằng cần sớm khởi động việc gây quỹ cho quá trình tái thiết Ukraine.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Anh Rishi Sunak khẳng định.
Phương Tây sẽ sát cánh cùng Ukraine cho tới khi đạt được hòa bình.
Và giúp nước này tái thiết sau chiến tranh, vốn đã khiến GDP giảm 29% trong năm ngoái.
Cũng theo Thủ tướng Anh, các đồng minh phương Tây đang bàn tới kế hoạch sử dụng tài sản của Nga bị phong tỏa để giúp tái thiết Ukraine.
Còn trước hết, Anh sẽ cung cấp bảo lãnh khoản vay trị giá 3 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho hay Washington sẽ cung cấp cho Ukraine thêm hơn 1,3 tỷ đô la Mỹ để phục hồi.
Theo đó, 520 triệu đô la Mỹ được sử dụng để đại tu mạng lưới năng lượng bị phá hủy.
657 triệu đô la Mỹ nhằm hiện đại hóa cửa khẩu biên giới, cảng, đường sắt và cơ sở hạ tầng quan trọng khác.
Số tiền còn lại dành cho việc số hóa hải quan, giảm tham nhũng và hỗ trợ doanh nghiệp.
Theo ước tính của Ngân hàng Thế giới, việc tái thiết Ukraine sẽ tiêu tốn tới 411 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó 13 tỷ đô la Mỹ là khoản kinh phí cho các nhu cầu đầu tư và xây dựng khẩn cấp trong năm nay.